Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chủ trì họp về phương án tổ chức thi.
Xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng sau năm hai nghìn hai mươi.
Nhằm bảo đảm tính ổn định của lộ trình đổi mới thi, tuyển sinh, không gây xáo trộn đối với việc dạy học.
Của giáo viên và học sinh đúng quy định của luật giáo dục cũng như luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật giáo dục đại học.
Theo các chuyên gia, việc lên kế hoạch cho các phương án thi trung học phổ thông sau năm 2023.
Phải được chuẩn bị ngay từ bây giờ để có lộ trình thay đổi phù hợp, tránh tình trạng gian lận thi cử như năm 2000.
Cần chuẩn bị và nâng cao hạ tầng công nghệ thông tin, có những ngân hàng câu hỏi để sẵn sàng tổ chức thi trên máy tính.
Bảo đảm sự minh bạch trong công tác chấm thi. Các phương án thi xây dựng theo hướng đổi mới, giảm áp lực trung thực.
Đánh giá đúng năng lực học sinh. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhất trí với việc ứng dụng công nghệ thông tin trong kỳ thi.
Song phải trên tinh thần tạo điều kiện tối đa cho học sinh, không được quá phức tạp.
Bên cạnh đó, ngân hàng đề thi phải bảo đảm tiến độ như Bộ đã cam kết với chính phủ, huy động giáo viên có năng lực.
Các trung tâm đào tạo trực tuyến trong nước, quốc tế tham gia làm ngân hàng đề thi.
Bảo đảm lộ trình tháng 7 năm 2020 công bố phương án thi giai đoạn hai nghìn hai mươi.